Một vụ vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Na vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện xử lý.
Trước đó tại khu vực biển Nam Đông Nam cách cụm đảo Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Quá trình tuần tra kiểm soát, biên đội tàu CSB 4039 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tú làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm